Sau khi xác định dịch ở cấp độ 3, tức là màu cam, các quận Ba Đình, Hoàn Kiếm, Tây Hồ của Hà Nội đã điều chỉnh biện pháp chống dịch, dừng ăn uống tại chỗ.
Cụ thể là từ 12 giờ trưa ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân quận Tây Hồ và Hoàn Kiếm, Hà Nội đã điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó dừng các hoạt động không thiết yếu, các hàng quán chỉ được phép bán mang về và phải đóng cửa trước 21 giờ.
Tương tự, quận Tây Hồ, từ trưa ngày 26 tháng 12, lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm đã điều chỉnh các biện pháp hành chính tương ứng với cấp độ 3.
Để phòng chống dịch COVID-19. Riêng quận Ba Đình sẽ áp dụng các biện pháp trên từ 12 giờ ngày 27 tháng 12.
Ubnd tp Hà Nội đã thông báo đánh giá cấp độ dịch trong phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Theo đó có 8 quận gồm Đống Đa, Hai Bà Trưng, Ba Đình, Hoàn Kiếm, Hoàng Mai, Long Biên, Nam Từ Liêm, Tây Hồ ở cấp độ 3 sẽ tạm dừng đến trường từ ngày 27 tháng 12.
tương tự quận tây hồ từ trưa ngày hai mươi sáu tháng mười hai lãnh đạo ubnd quận hoàn kiếm đã điều chỉnh các biện pháp hành chính tương ứng với cấp độ ba sẽ tạm dừng đến trường từ ngày hai mươi bảy tháng mười hai